Tòa nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức vào ngày 10 tháng 12 tới. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.
Ra tòa với bị cáo Nguyễn Đức Trung sinh năm 1967 còn có hai bị cáo.
Nguyễn Trường Giang sinh năm 1984, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic và Võ Tiến Hùng, sinh năm 1967, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra cho thấy công ty Arctic có vốn điều lệ 5 tỷ đồng do ông Giang nắm 60% cổ phần, một cá nhân khác 40%.
Tuy nhiên, cả hai người này đều đứng tên sở hữu cổ phần thay cho bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của bị cáo Trung.
Theo chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Công ty Arctic được độc quyền phân phối chế phẩm Red Oxy.
Từ năm 2016 đến 2019, công ty này đã ký 15 hợp đồng bán tổng cộng 489 tấn chế phẩm làm sạch nước.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty Arctic mua lượng chế phẩm này từ hãng Watchwater với giá 115 tỷ đồng.
Sau đó bán lại với giá 151 tỷ đồng, hưởng lợi 36 tỷ đồng.